Thưa quý vị, sau 4 ngày 5 đêm chạy đua với thời gian để giải cứu bé trai 10 tuổi bị rơi xuống ống trụ bê tông.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp thông báo bé được xác định là đã tử vong.
Ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp thông tin, nguyên nhân chính khiến bé Thái Lý họ Nam tử vong.
Là do kẹt trong lòng ống trụ bê tông 4 ngày và bị đa chấn thương, thiếu dưỡng khí, nhiệt độ thấp.
Theo ông Bửu, trước đây lực lượng tại hiện trường ưu tiên vừa cứu hộ vừa tìm cách để duy trì cho bé.
Tuy nhiên, đến cuối giờ chiều ngày hôm qua, các cơ quan chức năng tại hiện trường dựa trên nhiều thông tin xác định cháu bé Thái Lý Hạo Nam đã tử vong.
Với việc xác định bé đã tử vong, các lực lượng thay đổi biện pháp cứu hộ, đưa thi thể em bé lên để gia đình lo hậu sự.